Các đồng chí và các bạn, bây giờ là bản tin nhanh với các tin tức cập nhật.
Thưa quý vị, liên quan tới vụ dùng súng cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại khu vực đầu mối chợ Long Biên, phường Phúc Xá, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội vào rạng sáng ngày 26 tháng 3, Công an thành phố Hà Nội cho biết đã khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam thời hạn 4 tháng đối với Vũ Chí Trung, sinh năm 1976, trú tại ngõ Quỳnh, phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội về tội cướp tài sản. Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào ngày 29 tháng 3, Công an thành phố Hà Nội phối hợp cùng với Công an quận Ba Đình điều tra làm rõ bắt giữ đối tượng Vũ Chí Trung, 43 tuổi, trú tại phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, thu giữ một khẩu súng côn tự chế, 5 viên đạn và một vỏ đạn.
Theo Công an quận Ba Đình, vào khoảng 1 giờ ngày 26 tháng 3, anh Nguyễn Viết Tuyên và chị Bùi Thị Nguyệt là tiểu thương chợ Long Biên cùng với 4 người khác đang kiểm đếm tiền hàng tại chợ đã bị một đối tượng nam giới bịt mặt dùng súng đập báng súng vào đầu anh Tuyên đe dọa khống chế.
Sau đó người dân nghe có một tiếng nổ phát ra, nghi là tiếng súng nhưng không ai bị thương. Đối tượng cầm súng đã giật lấy túi xách của chị Nguyệt rồi chạy thoát.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với đối tượng Ngô Bá Khá, hay còn gọi là Khá Bảnh, sinh năm 1993, có địa chỉ tại Phúc Tinh, Tam Sơn, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Kết quả kiểm tra cho thấy đối tượng Ngô Bá Khá dương tính với ma túy.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Ngô Bá Khá cùng với đồng bọn, cơ quan công an đã thu giữ nhiều vật chứng liên quan đến hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Riêng trong ngày 1 tháng 4 năm 2019, các đối tượng này đã đánh bạc bằng hình thức số lô số đề với tổng số tiền gần 97 triệu đồng.
Cùng với Ngô Bá Khá, cơ quan công an cũng đã có lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với đối tượng Nguyễn Văn Quang sinh năm 1987.
Nguyễn Hữu Hội sinh năm 1989, Ngô Lương An sinh năm 1985 và Trịnh Hữu Quý sinh năm 1992.
Các đối tượng trú tại thị xã Từ Sơn và địa bàn huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Công an tỉnh Bắc Ninh cũng cho biết Ngô Bá Khá là đối tượng đã có nhiều tiền án tiền sự.
Chỉ trong vòng 2 ngày, hai đối tượng là Trần Tấn Lộc, ngụ tại phường Tân Thành, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh và Nguyễn Hữu Hiệp, ngụ tại phường Tân Phú, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã liên tiếp gây ra 4 vụ cướp giật.
Công an huyện Gò Dầu vừa bắt khẩn cấp hai đối tượng trên về hành vi cướp giật tài sản.
Nhận được tin báo từ khoảng 8 giờ đến 9 giờ sáng ngày 1 tháng 4 trên địa bàn huyện Gò Dầu liên tiếp xảy ra hai vụ cướp giật tài sản.
Qua điều tra, công an huyện Gò Dầu xác định hai kẻ cướp là Trần Tấn Lộc và Nguyễn Hữu Hiệp nên tiến hành bắt khẩn cấp.
Qua khám xét, công an thu giữ 3 sợi dây chuyền màu vàng, một mặt dây chuyền, một đoạn dây chuyền có tổng trọng lượng gần 8 chỉ, 4 triệu đồng, một xe mô tô và 3 điện thoại di động.
Bước đầu, Lộc và Hiệp khai chỉ trong vòng 2 ngày, chúng đã thực hiện 4 vụ cướp giật trên địa bàn huyện Gò Dầu.
Cầm cố chiếm đoạt tiền, đối tượng Đào Duy Chuẩn sinh năm 1998, trú tại số 19/5 Đặng Văn Ngữ, thành phố Huế, cũng vừa bị công an tỉnh Thừa Thiên Huế khởi tố bị can, bắt tạm giam với tội danh lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Chuẩn khai nhận trong thời gian từ ngày 30 tháng 9 đến ngày 27 tháng 10 năm 2018.
Đối tượng thuê xe ô tô hiệu Hyundai Santa Fe của công ty du lịch Nhất Hồ với giá 1 triệu đồng một ngày.
Đến ngày 27 tháng 10 năm 2018, Chuẩn mang xe ô tô này đi cầm cố cho một người dân với số tiền 150 triệu đồng.
Và nói dối là xe của gia đình và đang.
Cảnh sát giao thông xử phạt vi phạm nên không có giấy tờ kèm theo.
Liên quan tới việc người dân mua đất nhưng không có sổ đỏ.
Lãnh đạo tỉnh Quảng Nam đã chỉ đạo thanh tra tỉnh tiến hành thanh tra toàn diện các dự án.
Do công ty cổ phần Bách Đạt An làm chủ đầu tư.
Trong quá trình thanh tra, nếu có dấu hiệu vi phạm pháp luật hình sự.
Sẽ chuyển hồ sơ sang cơ quan công an để điều tra xử lý.
Theo đó, khoảng 1.000 khách hàng mua đất tại ba dự án khu đô thị Bách Đạt 1.
B mở rộng Hera Complex Riverside thuộc khu đô thị mới Điện Nam Điện Ngọc.
Thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam đã không nhận được sổ đỏ khi giao dịch mua đất.
Với công ty cổ phần Bách Đạt An khiến họ rất bức xúc.
Theo phản ánh của những người này thì họ mua đất do công ty Bách Đạt làm chủ đầu tư.
Nhưng tất cả các dự án này đều chưa có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Hạ tầng vẫn chưa hoàn thiện.
Việc mua bán này thông qua công ty môi giới là công ty cổ phần Hoàng Nhất Nam.
Nhất Nam Land và khách hàng đã thanh toán 95% giá trị bất động sản.
Tuy nhiên, hai công ty trên hứa hẹn mà.